Quý vị và các bạn thân mến, trước khi đến với chủ đề chính của chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin tổng hợp đáng chú ý về y tế và sức khỏe.
Vừa qua tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang, một bệnh nhân đã được phẫu thuật cắt bỏ thành công khối u xơ tử cung nặng tới 2 kg.
Sau khi phẫu thuật, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và được xuất viện.
Bệnh nhân phát hiện khối u cách đây 2 năm, khi đó chỉ nhỏ bằng quả trứng gà.
Thế nhưng trong vòng một năm trở lại đây, mỗi ngày bệnh nhân uống khoảng 350 ml nước đậu nành và thường xuyên ăn các thức ăn từ đậu nành như đậu phụ.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, việc uống sữa đậu nành có tác dụng rất tốt cho sức khỏe của các chị em phụ nữ.
Tuy nhiên, đối với người bệnh có u xơ tử cung thì nên uống mầm đậu nành với liều lượng phù hợp.
Không nên ăn hoặc uống quá nhiều chế phẩm từ đậu nành mỗi ngày.
Bởi estrogen thực vật có trong đậu nành có thể làm tăng kích thước của khối u lên to hơn.
Khiến cho bệnh càng trở nên nghiêm trọng, không tốt cho sức khỏe của bệnh nhân.
Vừa qua, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã chính thức triển khai ứng dụng trí tuệ nhân tạo Rapid trong chẩn đoán và điều trị đột quỵ.
Là bệnh viện đầu tiên ở khu vực phía Bắc triển khai ứng dụng công nghệ tiên tiến này.
Đây là một trong những bệnh nhân đã được điều trị qua.
Phần mềm Rapid, bệnh nhân 62 tuổi khi nhập viện đã mất ý thức, méo miệng, tay chân không cử động được, tiên lượng khá xấu.
Thế nhưng sau thời gian điều trị, đến nay bệnh nhân đã tỉnh táo hồi phục.
Khi chúng ta đánh giá được trên Rapid thì nó xác định cho chúng ta là cái vùng lõi tổn thương nó kích thước bao nhiêu.
Và cái vùng để chúng ta cứu được nó là kích thước bao nhiêu.
Và dựa vào trên đấy chúng ta xác định được rằng là chúng ta có làm can thiệp hay không can thiệp.
Như vậy là nếu áp dụng Rapid thì ngoài cái khung giờ trong 6 giờ vàng.
Giờ đầu là chúng ta có thể làm can thiệp được, có thể tiêu huyết khối được.
Thì chúng ta có thể mở rộng được cái thời gian cứu bệnh nhân lên tận 24 giờ.
Như vậy thì người bệnh đã có thêm rất nhiều cơ hội để có thể được cứu sống.
Với phương pháp truyền thống, sau khi có kết quả chụp chiếu, thời gian để hội chẩn.
Dựng hệ thống mạch 3D lên đến 1 tiếng thì khi sử dụng phần mềm Rapid.
Chỉ sau 2 phút, bác sĩ đã đánh giá được vùng não bị tổn thương và đưa ra chỉ định điều trị.
Việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo Rapid.
Sẽ kéo dài thời gian vàng để điều trị cho người bị đột quỵ não đến 24 giờ.
Kể từ khi có dấu hiệu đầu tiên, tăng hơn 18 giờ so với phương pháp điều trị thông thường.
Sau gần 3 tháng đưa vào hoạt động.
Bệnh viện Đa khoa Phú Thọ đã ứng dụng công nghệ Rapid trong quá trình điều trị đột quỵ não.
Đem đến hiệu quả điều trị khả quan cho hơn 100 bệnh nhân.
Ngày 8 tháng 7 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 1340 QĐ-TTg.
Về việc phê duyệt chương trình sữa học đường.
Ngay sau quyết định của Thủ tướng ngày 28 tháng 9 năm 2000.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã ban hành quyết định số 5450 QĐ-BIT.
Về quy định tạm thời đối với sản phẩm sữa tươi phục vụ chương trình sữa học đường.
Và ban hành nhiều văn bản hướng dẫn các địa phương tổ chức thực hiện chương trình sữa học đường.
Trong hướng dẫn, Bộ Y tế nhấn mạnh sản phẩm dùng trong chương trình sữa học đường.
Phải sử dụng nguyên liệu đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về sữa tươi nguyên liệu theo thông tư số 29/2017 TT BNN PTNT.
Ngày 29 tháng 12 năm 2017 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyên liệu sữa tươi này khi sản xuất thành sản phẩm sữa học đường.
Phải đạt yêu cầu theo quy định tại quyết định số 5450 QĐ-BIT ngày 28 tháng 9 năm 2016 của Bộ Y tế.
Việc bổ sung vi chất vào sản phẩm sữa tươi phục vụ.
Chương trình sữa học đường thì phải có cái trên cơ sở khoa học, có nghiên cứu khoa học.
Chúng ta phải xem là cái nhu cầu, cái thiếu hụt của các cháu, tình trạng thiếu hụt như thế nào.
Nhu cầu ra làm sao, bổ sung loại vi chất gì, hàm lượng bao nhiêu.
Rồi cũng còn phải căn cứ vào cái khả năng hấp thu các cháu, tình trạng chuyển hóa của các cháu.
Nhưng đồng thời chúng tôi vẫn trên cơ sở khoa học.
Nhưng vẫn phải đảm bảo cái tính thực tiễn, tính khả thi và cũng đảm bảo kể cả tính hội nhập của quốc tế.
Bộ Y tế hiện đang khẩn trương hoàn thiện quy định về sản phẩm sữa tươi phục vụ.
Chương trình sữa học đường công khai, minh bạch trên cơ sở ý kiến của các nhà khoa học.
Đại diện các doanh nghiệp và cơ quan quản lý.
Đây là chương trình rất có hiệu quả cả về an ninh xã hội.
Cũng như cải thiện tình trạng dinh dưỡng của trẻ em lứa tuổi mẫu giáo, tiểu học.
Góp phần quan trọng vào việc thực hiện nghị quyết 20, 21 của hội nghị lần thứ 6.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 về nâng cao tầm vóc thể lực người Việt Nam.
Bảo đảm không để ai bị bỏ lại phía sau, đặc biệt là các trẻ em thuộc hộ gia đình nghèo.
Trẻ em vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thưa quý vị và các bạn, dinh dưỡng không hợp lý là một trong những vấn đề dễ mắc phải.
Ở rất nhiều phụ huynh.
Ngay cả đối với người lớn, việc ăn uống vẫn còn những sai lầm không đáng có.
Dẫn đến một số loại chất thì thừa quá.
Một số loại chất thì lại thiếu quá, gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
Trong khi đó với trẻ em, chế độ dinh dưỡng là rất quan trọng.
Việc thừa chất hay thiếu chất đều có thể ảnh hưởng tới sự phát triển sau này của trẻ.
Ngày nay, với sự phát triển của công nghệ thông tin, các bậc phụ huynh có nhiều điều kiện thuận lợi hơn.
Để tiếp cận với những kiến thức chăm sóc sức khỏe, nuôi dưỡng con trẻ.
Ở rất nhiều trang tin điện tử, mạng xã hội, diễn đàn online.
Có muôn vàn kinh nghiệm từ rất nhiều ông bố bà mẹ về chế độ dinh dưỡng.
Mà họ đã áp dụng cho con mình và thành công.
Mặc nhiên, đó lại trở thành những bí kíp để nhiều ông bố bà mẹ khác đem về áp dụng với con của mình.
Tuy nhiên, mỗi đứa trẻ có một thể trạng khác nhau, khả năng hấp thụ khác nhau.
Việc áp dụng một cách máy móc, dập khuôn kinh nghiệm của người khác với con của mình.
Đôi khi chỉ mang lại sự thất vọng cho chính các bậc phụ huynh.
chúng ta có thể nói một số sai lầm chính

Thứ nhất là cha mẹ thường thì có một khái niệm là hay ước lượng về cái tình trạng của con.
Về cân nặng và chiều cao.
Phần lớn các bậc cha mẹ thì chỉ biết chung chung thôi.
Nhưng mà hỏi là con mình bây giờ cân nặng bao nhiêu, chiều cao bao nhiêu.
Sẽ hầu như không trả lời được.
Cái điều đấy nó rất là quan trọng là bởi vì thế này.
Khi chúng ta biết rằng là con mình đang cân nặng và chiều cao bao nhiêu.
Và đang thiếu hay thừa bao nhiêu so với chuẩn ấy.
Thì chúng ta mới có một cái chế độ để điều chỉnh.
Sai lầm thứ hai là liên quan đến vấn đề.
Về chế độ ăn.
Chúng ta biết rằng là trẻ em ở mỗi lứa tuổi.
Thì sẽ có một nhu cầu khác nhau.
Và sẽ thích hợp với những từng loại thức ăn khác nhau.
Thế thì cha mẹ đôi khi không nắm được những điều đấy.
Có những cháu khi bắt đầu vào ăn dặm.
Thì cha mẹ đã ngay lập tức là chọn tất cả những món bổ béo.
Và nghĩ rằng là điều ấy tốt cho người lớn, tức là tốt cho trẻ em.
Thực ra câu chuyện nó sẽ không phải như vậy.
Cái điểm thứ ba là cha mẹ đôi khi nghĩ rằng là.
Trẻ em là chính là người lớn thu nhỏ.
Vì vậy ví dụ như các bạn sẽ nghĩ rằng là.
Mình 60 cân, mình ăn thế này.
Con mình ví dụ như là 15 cân thì ăn 1/4.
Câu chuyện cũng không phải như vậy.
Chị Phương Thị Lệ Hằng sống tại Hà Nội.
Hiện đang nuôi hai con nhỏ.
Một bé 13 tháng và một bé 6 tuổi.
Rút ra được nhiều kinh nghiệm từ lần nuôi con đầu tiên.
Cùng với việc tham gia các lớp học về dinh dưỡng cho trẻ nhỏ.
Chị Hằng rất quan tâm đến từng bữa ăn của hai con.
Bên cạnh đó, luôn cố gắng bổ sung đầy đủ.
Các vi chất dinh dưỡng cần thiết.
Để hai bé phát triển.
Mạnh. Hai bé nhà tôi là một bé lớn thì là 6 tuổi, còn bé thứ hai là tròn 1 tuổi, vừa tròn 1 tuổi xong.
Thì thực ra cái chế độ dinh dưỡng thì tôi cũng tham khảo rất là nhiều vì là bé nhà tôi.
Rất là nói chung là còi lắm, nó còi so.
Với cả các bạn cùng trang lứa nên là cũng phải tham.
Thảo cũng đi học nhiều lớp dinh dưỡng thì mỗi một ngày là cũng phải duy trì cho.
và một bé sáu tuổi
Chủ yếu, thêm hoa quả.
Là bữa chính cơm mà cho.
bữa ăn của hai con nhỏ
Rồi. Thế ngoài ra là còn sữa này, hoa quả này.
Chua và thêm một số loại vitamin nữa. Chị Hằng cho biết thêm.
Để bé hấp thụ một cách tốt nhất.
Mỗi bữa ăn, chị luôn tạo cho các con tâm lý thoải mái.
Được ăn những món các bé thích.
Nhưng vẫn phải đầy đủ chất dinh dưỡng.
Bản thân cha mẹ cũng không nên tự tạo áp lực cho mình.
Về việc con mình phải bụ bẫm.
Như những đứa trẻ cùng lứa.
Điều quan trọng là các bé vẫn phát triển.
Theo đúng tiêu chuẩn được kiến nghị.
Tuy nhiên, một thực tế cũng đang diễn ra hiện nay.
Là ngày càng có nhiều trẻ bị thừa cân, béo phì.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng này.
Trong đó chủ yếu vẫn là nguyên nhân.
Đến từ chế độ dinh dưỡng không hợp lý.
Quá nhiều chất béo, quá nhiều đồ ăn nhanh.
Nước ngọt có ga trong những bữa ăn của trẻ.
Điều đáng nói là những loại thực phẩm vừa kể trên.
Cũng nằm trong danh sách các món khoái khẩu.
Của nhiều phụ huynh trẻ tuổi.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới WHO năm 2000.
Có khoảng 41 triệu trẻ em dưới 5 tuổi.
Và 340 triệu trẻ em từ 5 đến 19 tuổi bị thừa cân béo phì.
Trong khi đó ở Việt Nam, tỷ lệ thừa cân béo phì.
Có chiều hướng tăng nhanh trong thập kỷ qua.
Nhất là ở khu vực thành phố.
Nếu như năm 1996, tỷ lệ trẻ em thừa cân béo phì.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là 12.
Thì sau 13 năm.
Đến năm 2009, tỷ lệ này tăng tới 40.
Sau đó, kết quả điều tra năm 2014-2015 cho thấy.
Tỷ lệ trẻ béo phì ở tp hcm tăng cao hơn lên trên 50%.
Còn khu vực nội thành Hà Nội là khoảng 41.
Thừa cân béo phì ở trẻ em đã và đang là vấn đề.
Thách thức sức khỏe cộng đồng trên toàn cầu.
Thừa cân ở trẻ em Việt Nam ấy, thì nó cũng theo xu hướng của thế giới.
Thì chúng ta biết rằng là trước kia.
Thì cái tỷ lệ thừa cân béo phì ở trẻ em rất thấp.
Nhưng cho đến nay một số nghiên cứu.
Theo nghĩa là nghiên cứu chọn mẫu.
Chưa có điều tra toàn quốc.
Nhưng đã cho thấy là ở Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Có những trường tỷ lệ thừa cân béo phì lên đến khoảng 40%, hơn 40%.
Rất cao.
Và chúng ta phải thấy rằng là nếu trẻ em đã thừa cân béo phì.
Thì nguy cơ để trẻ đấy trở thành một người trưởng thành thừa cân béo phì.
Là khoảng 70%.
Thì sẽ tiếp tục lại như vậy.
Và chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ nó tăng lên rất là ghê gớm.
Thừa cân béo phì nó có rất là nhiều cái ảnh hưởng.
Ảnh hưởng trực tiếp và ảnh hưởng lâu dài.
Ảnh hưởng ngắn hạn.
Thì nó bao gồm ví dụ như là trẻ thừa cân béo phì có mấy vấn đề.
Một là có thể có những cái bệnh liên quan gần.
Ví dụ như là tiểu đường chẳng hạn.
Trước kia tiểu đường thường là người già.
Bây giờ thì ngày càng trẻ hơn.
Do cái vấn đề thừa cân béo phì.
Thứ hai nữa là các vấn đề liên quan đến tâm lý.
Trẻ thừa cân béo phì thường hay có cái mặc cảm.
Và cái tâm lý nó ảnh hưởng.
Và cái đấy nó cũng ảnh hưởng rất lâu dài đối với trẻ.
Ngoài ra thì có những cái vấn đề liên quan đến.
Cái bệnh lý về giấc ngủ.
Bởi vì khi mà thừa cân béo phì thì trẻ rất là khó thở khi mà ngủ.
Đấy là những cái ảnh hưởng.
Thế còn lại về lâu dài thì chúng ta biết rồi.
Nó sẽ là nguy cơ trẻ thừa cân béo phì.
Thì lại lớn lên thành những người trưởng thành.
Có nguy cơ thừa cân béo phì.
Bởi phong cách ăn đã được định hình.
Thế sau đấy thì cái đã thừa cân béo phì như vậy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến một loạt các cái bệnh.
Và chúng tôi hiện nay thấy nguy cơ cao nhất.
Là chính là bệnh tim mạch, đặc biệt là cao huyết áp.
Thì nó tăng nguy cơ lên các bệnh mạch vành.
Những vấn đề về ung thư và vấn đề về đái tháo đường.
Theo các chuyên gia bác sĩ.
Để dự phòng thừa cân béo phì ở trẻ em.
Có thể chia làm hai nhóm như sau.
Đối với trẻ từ 0 cho đến 5 tuổi.
Cho trẻ ăn bổ sung đúng thời điểm.
Khi trẻ tròn 6 tháng.
Ăn đủ số bữa theo lứa tuổi.
Khẩu phần ăn cân đối.
Phối hợp nhiều nhóm thực phẩm.
Nhóm lương thực, đậu đỗ, sữa.
Chế phẩm của sữa, thịt các loại.
Trứng các loại, rau các loại.
Các loại quả.
Củ quả có màu vàng, đỏ.
Và nhóm dầu mỡ.
Đối với trẻ trong lứa tuổi học đường.
Từ 6 tuổi cần bổ sung sữa không đường.
Thức ăn cần đa dạng.
Bảo đảm cung cấp đủ nguồn protein động vật.
Và thực vật, cân bằng hợp lý.
Giữa bữa ăn ở trường và ở nhà.
Không sử dụng thức ăn nhanh.
Chiên rán nhiều dầu mỡ, sử dụng muối.
Iốt với lượng ít dưới 4 gram một ngày.
Điều tra toàn quốc về tình hình tiêu thụ.
Lương thực thực phẩm năm hai nghìn.
Của Viện Dinh dưỡng Quốc gia cho thấy.
Bữa ăn của người dân Việt Nam không đáp ứng.
Đủ nhu cầu vi chất dinh dưỡng của cơ thể.
Khẩu phần ăn của người dân ở nông thôn.
Mới đáp ứng được 23% nhu cầu vitamin A.
bảy mươi chín nhu cầu sắt
Và 56% nhu cầu kẽm.
Tại thành phố.
Khẩu phần ăn của người dân mới đáp ứng được 35.
Nhu cầu vitamin A.
nhu cầu sắt.
Và 57% nhu cầu kẽm.
Ngay cả với trẻ em từ 2 đến 5 tuổi.
Là đối tượng thường được ưu tiên.
Thức ăn trong bữa ăn gia đình.
Thì mức đáp ứng nhu cầu các vi chất dinh dưỡng.
Cũng không đủ cho nhu cầu của cơ thể.
Khẩu phần ăn của trẻ từ 2 đến 5 tuổi.
Đã đáp ứng được 95% nhu cầu năng lượng.
Nhưng mới đáp ứng được 57% nhu cầu sắt.
Và 65% nhu cầu vitamin A.
Sự có mặt của năng lượng trong khẩu phần.
Không đồng nghĩa với việc có đủ các vi chất dinh dưỡng.
Nguyên nhân chính của thực trạng.
Thiếu vi chất dinh dưỡng là do khẩu phần ăn.
Của người Việt Nam hiện vẫn còn nghèo nàn.
Đơn điệu, thiếu các thức ăn động vật.
Là nguồn cung cấp vi chất dinh dưỡng.
Có giá trị sinh học cao.
Thiếu vi chất đang ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sự phát triển của trẻ em.
Từ khi trong bụng mẹ đến lứa tuổi học đường.
Đó là những dưỡng chất nhỏ bé.
Nhưng vô cùng quan trọng đối với sự phát triển.
Của trẻ trong giai đoạn vàng.
Theo báo cáo của Viện Dinh dưỡng.
Việt Nam đã đạt được những thành tiệu đáng kể.
Về cải thiện tình trạng dinh dưỡng cho người dân.
Song tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi.
Ở trẻ em dưới 5 tuổi mỗi năm.
Vẫn còn ở mức cao.
Và tình trạng thiếu vi chất dinh dưỡng.
Là những nguyên nhân chính dẫn tới.
Chiều cao khiêm tốn của thanh niên Việt Nam hiện nay.
Trong khi đó, sự phát triển chiều cao.
Của trẻ phụ thuộc vào gen di truyền.
Và các yếu tố môi trường khác như dinh dưỡng.
Bệnh tật mà dinh dưỡng được coi.
Là yếu tố bên ngoài quan trọng nhất.
Ước tính chiều cao của trẻ khi trưởng thành.
Sẽ tăng thêm trung bình khoảng 77 cm.
Tính từ khi chiều cao của trẻ 3 tuổi.
Giai đoạn 1.000 ngày đầu đời.
Từ khi bà mẹ mang thai.
Đến khi bé 24 tháng tuổi.
Tròn 2 tuổi.
Được coi là giai đoạn lập trình.
Cho sự tăng trưởng và phát triển sau này của trẻ.
Tăng cường dinh dưỡng và thực phẩm bổ sung.
Đối với trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Là những can thiệp có tác động tích cực.
Đến chiều cao của trẻ.
Đối với những trẻ bị suy dinh dưỡng.
Việc bổ sung vitamin A, sắt.
Acid folic, kẽm, iốt.
Canxi, đa vi chất.
Có thể coi là hiệu quả giúp trẻ bắt kịp.
Đà tăng trưởng.
Một số vi chất dinh dưỡng.
Tác động đến phát triển chiều cao ở trẻ.
Vitamin A, iốt, sắt.
Vitamin A rất cần thiết.
Cho tầm nhìn, sự biệt hóa.
Về tế bào, chức năng miễn dịch.
Và tạo xương. Iốt là nguyên tố.
Vi lượng thiết yếu để ngăn ngừa bệnh biếu cổ.
Và bệnh chậm phát triển trí não đần độn.
Trong giai đoạn phát triển.
Cơ thể phụ thuộc nhiều vào sắt.
Sắt giúp vận chuyển oxy tới các tế bào cơ thể.
Các thực phẩm dầu sắt như thịt.
Hải sản, đậu đỗ.
Rau màu xanh đậm, thực phẩm tăng cường sắt.
Thức ăn giàu canxi bao gồm sữa, pho mát.
Các sản phẩm từ sữa, rau có màu xanh thẫm.
Sản phẩm từ đậu tương, cá.
Nhu cầu canxi của trẻ.
Dưới 6 tháng tuổi là 300 mg một ngày.
Từ 6 đến 11 tháng tuổi là 4.
mg một ngày.
Từ 1 đến 2 tuổi là 500 mg một ngày.
Từ 3 đến 5 tuổi là 600 mg một ngày.
Phụ nữ có thai và cho con bú.
Có nhu cầu canxi cao nhất.
Tương ứng là 1.200 mg.
Trẻ từ 3 đến 5 tuổi mỗi ngày.
Nên sử dụng 4 đơn vị ăn sữa và chế phẩm sữa.
Một đơn vị chứa 100 mg canxi.
Có trong một miếng phô mai.
Gam phô mai.
Ml sữa chua, một hộp sữa chua.
và 200 ml sữa dạng lỏng.
Tương đương với 2 ly sữa nhỏ.
Kẽm giúp tăng hấp thu.
Tăng tổng hợp chất đạm.
Phân chia tế bào, tăng cảm giác ngon miệng.
Đồng thời tương tác với những hormone quan trọng.
Tham gia vào tăng trưởng xương.
Làm tăng hiệu quả của vitamin D lên chuyển hóa xương.
Thông qua kích thích tổng hợp ADN.
Trong tế bào xương.
Các thực phẩm giàu kẽm gồm có thịt đỏ.
Một số hải sản, ngũ cốc nguyên hạt.
Và một số ngũ cốc ăn liền được tăng cường kẽm.
Thực phẩm dầu vitamin D giúp tăng cường hấp thu canxi.
Làm xương chắc khỏe và tăng trưởng tốt.
Trẻ cần tăng cường vận động ngoài trời.
Và sử dụng những thực phẩm dầu vitamin D và canxi.
Ngoài tác dụng giúp tăng trưởng chiều cao.
Các vi chất dinh dưỡng còn giúp tăng cường miễn dịch.
Đối với trẻ bị suy dinh dưỡng thấp còi.
Đó là hai vấn đề quan trọng.
Để trẻ suy dinh dưỡng thấp còi phát triển chiều cao tối ưu.
Để bắt kịp đà tăng trưởng và phòng chống bệnh tật.
Chế độ dinh dưỡng lành mạnh theo vòng đời.
Là điều cần thiết cho sự phát triển.
Và chiều cao của con người.
Di chuyển là một yếu tố chính trong chiều cao tổng thể.
Nhưng dinh dưỡng chính là chìa khóa.
Để có xương và cơ thể khỏe mạnh.
Giúp đạt được chiều cao tối ưu.
Phòng chống suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ nhỏ.
Thưa quý vị và các bạn.
Bên cạnh các hoạt động thể chất.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý là một trong những yếu tố.
Quan trọng để trẻ phát triển tốt.
Góp phần nâng cao thể trạng.
Và tầm vóc của người Việt trong tương lai.
Hy vọng rằng những thông tin được cung cấp.
Trong chương trình sẽ hữu ích với các bậc phụ huynh.
Có con em đang trong giai đoạn phát triển.
Thời lượng của chương trình Sống khỏe đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những chương trình tiếp theo.